Hàng trăm xác lợn chết đang trong thời kỳ phân hủy được bọc trong bao tải vứt gần bờ sông, trong bụi cây, ngoài cánh đồng đang bốc mùi hôi thối gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Đó là thực trạng đang diễn ra tại xã Ninh Lai, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang. Và phóng viên truyền hình nhân dân đã có những ghi nhận về sự việc này.
Theo phản ánh của người dân tại thôn Ấp Mới, xã Ninh Lai, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, trong thời gian gần đây, tình trạng một số hộ chăn nuôi vứt xác động vật chết, rác thải sinh hoạt ra môi trường đang làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và gây bức xúc cho người dân sinh sống xung quanh khu vực này.